Nhập khẩu trung bình 1,1 triệu tấn lương thực một năm để đảm bảo đời sống cho người dân.
Đã có thời kỳ sản xuất lương thực chênh lệch giữa hai miền Nam Bắc.
Giáo sư tiến sĩ Ngô Thế Dân, nguyên Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Không quên được giai đoạn khó khăn từ sau đổi mới.
Là nhà khoa học, ông và các đồng chí ở Viện Nông nghiệp được lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Giao nhiệm vụ giải quyết vấn đề hệ trọng của quốc gia khi đó là phải đảm bảo an ninh lương thực trong nước.
Báo cáo với đồng chí Đỗ Mười thì đồng chí nói rằng là các anh phải các anh là nhà khoa học, anh phải nghiên cứu như thế nào, tìm mọi cách để miền Bắc sản xuất đủ lương thực, chứ đừng có vận chuyển lương thực ở miền Nam ra Bắc mãi như thế là không nên. Thế cho nên là chúng tôi bây giờ là chúng tôi phải nghiên cứu tạo ra nhập các tập đoàn giống lúa lai của nước ngoài.
Và đồng thời nghiên cứu tạo ra giống lúa lai ở trong nước.
Thế để mà giải quyết cái vấn đề thiếu cái 850.000 cân lương thực đó.
Từ mục tiêu gia tăng sản lượng, đảm bảo an ninh lương thực trong nước.
Việt Nam đã đạt được thành tiệu quan trọng, trở thành quốc gia xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới.
Trong suốt hơn 2 thập kỷ qua, sản lượng lúa của Việt Nam từ mức xuất khẩu 1,99 triệu tấn năm 1995.
Sản lượng gạo xuất khẩu đã tăng mức 3,48 triệu tấn năm 2000 và mức 8 triệu tấn năm 2012. Chính là Đảng và Nhà nước chúng ta coi cái sản xuất lương thực là ưu tiên số 1. Ví dụ như là sau cải cách ruộng đất nhé, thì sản xuất nông nghiệp cũng tăng lên. Thế là sau khi đổi mới, sau khi có chỉ thị có khoán 10 và.
Đó là câu chuyện của hơn 30 năm trước đây.
Dù ở bất kỳ giai đoạn nào, động lực chính sách luôn giữ vai trò quan trọng với sự phát triển của đất nước.
Nhất là khi cả đất nước đang đứng trước nhiều cơ hội vươn lên trên thị trường thế giới với những thành tựu sẵn có.
Chiến lược phát triển lúa gạo được đề ra tầm nhìn đến năm 2030, nâng cao chất lượng gạo Việt trên thị trường thế giới.
Nhiều chính sách đã được thực thi, nhưng khi đặt trong hoàn cảnh thực tế.
Như việc phải tương thích với những tiêu chuẩn khó tính mà thị trường cao cấp EU đưa ra.
Mới thấy những cái khó đã tồn tại từ rất nhiều năm mà nay đang kìm hãm ngành lúa gạo phát triển.
Trong đồng bằng sông Cửu Long thì khoảng 1,2 hecta một hộ, ngoài Bắc này thì còn nhỏ hơn rất nhiều, chỉ bằng 1/3. Đấy, có những hộ có nhiều khi chỉ có 1.500 mét vuông. Còn trung bình thì có thể là 0,5, 0,3 ở ngoài Bắc.
Cách đây khoảng 2-3 năm chúng tôi có một nghiên cứu ngân hàng thế.

trong hai ba năm chúng tôi có một ký ứng ngân hàng thế giới
thì chúng tôi nhận chúng tôi cũng đã chỉ ra là với những cái hộ mà dưới ba hectare

tôi gọi là tôi gọi là chỉ là mức đa bạc thôi
cái còn lại thì rất là khó đặc biệt là khi chúng ta lại sản xuất những cái giống mà đã trà

thì nhất là cái công nghệ tạo giống

Như không có thuốc trừ sâu, không có phân bón hóa học thì đó có phải là những thách thức đặt ra với.
nhiều dùng nhiều thuốc trị sâu như trước đã
bây giờ thì đi theo cái hướng hữu cư
quy mô sản xuất nhỏ lẻ manh muốn quy trình canh tắc lạc hậu

đấy là những vấn đề đạt ra khi chúng ta bước sang giai đoạn mới

bài toán chuyển đổi từ lượng thành chất cấp thiết hơn bao giờ hết

Theo cái hộ cá thể.
Rồi là tự phát.
Thế rồi là riêng lẻ.
Chính cái điều là của nông dân.
Chính cái điều này mà.
Làm dẫn đến cái câu chuyện là.
Sản xuất manh mún nhỏ lẻ.
Nó làm hạn chế cái việc.
Hình thành các cái vùng sản xuất.
Nguyên liệu rồi các cái cánh đồng lớn.
Và cũng hạn chế ngay cả những việc.
Mà chúng ta ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Công nghệ hiện đại vào.
Cũng như là đẩy mạnh cơ giới hóa.
Rồi sản xuất ra cái lượng sản phẩm.
Thì nó không đồng bộ.
Cho nên nó dẫn đến là cái thu nhập.
Là không cao. Lý do thứ hai.
Ở đây thì đối với.
Đầu tư vào.
Cái lĩnh vực nông nghiệp.
Thì có thể nói rằng.
Rủi ro là nhiều.
Cho nên là các cái doanh nghiệp.
Mà đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp thì.
Thì cũng không là mạnh dạn.
Nếu như bây giờ.
Chúng ta cứ nói là có khoảng 700.000.
Doanh nghiệp trong cả nước.
Thì mới chiếm khoảng 1% đầu tư.
Vào lĩnh vực nông nghiệp.
Tức là tương ứng với lại là.
Là 7.000 thôi. 7.000.
Doanh nghiệp.
Khi đó thì các cái chính sách.
Mà đủ mạnh.
Để mà khích lệ động viên doanh nghiệp.
Đầu tư vào.
Rồi cái tính khả thi thì cũng chưa.
Cũng chưa có nhiều.
Và một cái ý thứ ba ở đây là.
Liên kết giữa nông dân với doanh nghiệp.
Liên kết giữa nông dân với nông dân.
Nó đang là.
Một cái xu thế tất yếu.
Trong cái sản xuất hiện nay.
Mà như Thủ tướng đã từng nói là muốn đi xa.
Thì phải đi cùng nhau.
Nhưng mà cái việc liên kết bây giờ.
Nó vẫn còn là những cái lỏng lẻo.
Nó chưa gắn kết được giữa cái.
Trách nhiệm và quyền lợi.
Của từng các cái thành tố.
Và vậy cho nên là.
Chưa có nhiều các cái doanh nghiệp.
Đứng ra để làm đầu tàu.
Dẫn dắt cho nông dân.
Vâng ạ, trong những cái nguyên nhân.
Mà bà Thơm vừa đưa ra thì theo.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Sơn.
Thì theo ông thì đâu là cái nguyên nhân?
Mà chủ chốt mà chúng ta cần phải xem xét.
Sửa đổi đầu tiên.
Bà Thơm vừa nói ở đây là.
Cái đầu tiên tôi nghĩ là phải tăng cường.
Cái nhận thức cho người nông dân chúng ta.
Người nông dân trước hơn nay hết.
Phải xác định rằng khi sản xuất.
Phải nghĩ đến mình bán ở đâu.
Và rõ ràng không thể ai có thể một mình.
Đem ra chợ quốc tế để mà bán được.
Mà phải có liên kết.
Các cụ chúng ta nói là buôn có bạn, bán có phường.
Phải liên kết lại.
Liên kết lại mới đủ được một lượng hàng hóa đủ lớn.
Liên kết lại mới có thể kết nối được với doanh nghiệp.
Liên kết lại mới có thể kiểm soát được chất lượng sản phẩm.
Tôi chỉ nói một cái đơn giản.
Là gạo chúng ta không phải là thiếu gạo ngon.
Nếu chúng ta nhìn lại.
Thì rất ít lô hàng gạo của chúng ta.
Có chứa một loại gạo.
Và thậm chí là có tới ba bốn loại gạo.
Bởi vì trên một cánh đồng nông dân.
Cấy rất nhiều loại giống khác nhau.
Và không ai bảo được với ai.
Đấy là một cái chuyện rất là đơn giản.
Điều tiết nguồn lực sản xuất, điều tiết khung thời vụ.
Cũng rất là khó khăn.
Thế nhưng mà nông dân ngay trong một cộng đồng.
Rất là nhỏ, thậm chí là các anh em.
Trong ruột trong gia đình cũng không thể bảo được nhau.
Như vậy thì chúng ta thấy cái liên kết.
Mà như cứ như vậy thì chúng ta không thể.
Có một cái nền sản xuất lớn hơn được.
Và đấy chính là những yếu tố cản trở chính.
Cả đời làm nông, ông Thoải ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Vẫn duy trì nếp sinh hoạt khi chuẩn bị vào vụ mùa mới.
Kho nhà ông luôn sẵn sàng.
Các loại dụng cụ phân bón thóc giống để ngâm ủ. Làm ruộng thì đấy tôi tính là một sào là được 1 triệu nhưng mà.
Trong vòng 6 tháng thôi, còn tiền phân, tiền thuốc, tiền cày, tiền cấy, nói chung là cũng không hiệu quả, cho nên mình phải bươn chải mình làm thêm nữa.
Theo nghiên cứu của Đại học Cần Thơ.
Với phương pháp thâm canh truyền thống.
Những người nông dân đã sử dụng 10 triệu tấn phân bón một năm.
Trong đó, 2 phần 3 số phân bón được sử dụng cho trồng lúa.
Trung bình 180 kg phân bón trên 1 hectare lúa.
Mức sử dụng phân bón cao hơn từ 30 đến 200.
So với các nước Đông Nam Á.
Việc sử dụng dư thừa phân bón trong thâm canh nông nghiệp.
Đã ảnh hưởng đến chất lượng lúa gạo.
Đây là một trong những nguyên nhân quan trọng.
Khiến cho hạt gạo Việt Nam chỉ có thể tiếp cận.
Phân khúc thị trường cấp thấp và trung bình.
Phân khúc mà xuất khẩu cho các thị trường dễ tính.
Ở châu Phi, ở các nước trong vùng xuất khẩu tiểu ngạch.
Trung Quốc thì giá rất thấp.
Như vậy là nó có vấn đề về phân khúc thị trường.
Truy xuất nguồn gốc.
Ví dụ như là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ví dụ như là thương hiệu, nhãn hiệu là cần phải cải thiện.
Thì đây là những cái việc mà chúng ta phải làm.
Để mà nâng cao cái giá gạo Việt Nam lên.
Trong suốt 2 thập kỷ qua.
Chúng ta liên tục có giống mới.
Các đề án tái cơ cấu ngành gạo.
Tích tụ dụng đất, gia tăng quy mô sản xuất.
Nhưng chất lượng hạt gạo chưa được chú trọng.
Hiện nay thì là cái gạo mà gọi là giá mà để được giá cao.
Thì chúng ta vẫn còn chưa nhiều lắm.
Hiện nay giá của chúng ta những năm được.
Thì trung bình như khoảng 500, 510.
Thế còn những loại gạo mà như Homani của Thái Lan.
Thì nó phải 800 đến 1.000.
Về tổng thể đúng là gạo của chúng ta.
Mà hiện nay thì là chúng ta vẫn thiên về lượng nhiều hơn.
nhu cầu về chất lượng hạt gạo
Về chất lượng hạt gạo đang đòi hỏi sự thay đổi.
Trong nhận thức và quy trình sản xuất.
Nếu như chúng ta không muốn bị đánh bật ra khỏi đường ray.
Trong cuộc đua xuất khẩu gạo chất lượng cao.
Vào thị trường EU.
Thưa bà Bùi Thị Thơm.
Chúng ta có thể nhìn lại rằng là chúng ta đã có rất là nhiều.
Những cái chính sách để nâng cao cái chất lượng hạt gạo.
Nhưng mà tại sao những cái chính sách đưa ra?
Mà nó không đạt được những hiệu quả như mong muốn ạ?
Chúng ta thì xác định là.
Ngành hàng lúa gạo.
Là một cái ngành hàng chủ lực trong sản xuất nông nghiệp.
Và nhà nước ta thì có rất nhiều.
Các cái chủ trương chính sách.
Để mà phát triển cái ngành hàng lúa gạo này.
Các cái chính sách như là cái đề án.
Tái cơ cấu ngành hàng lúa gạo.
Đến năm 2000.
Và tầm nhìn đến năm 2030.
Rồi là những cái.
Về dồn điền đổi thửa.
Rồi là tích tụ tập trung ruộng đất.
Tôi suy nghĩ ở đây là.
Chính sách thì khá đầy đủ.
Theo tôi suy nghĩ.
Ở cái khâu thực hiện.
Khâu tổ chức thực hiện của chúng ta.
Có những cái địa phương thì.
Chưa quan tâm chỉ đạo một cách quyết liệt.
Rồi có những địa phương thì.
Áp dụng một cách máy móc.
Cho nên là nó rất khó.
Trong cái triển khai thực hiện.
Cái thứ hai ở đây nữa là.
Vẫn trở lại cái câu chuyện là liên kết.
Đối với hội nông dân của chúng tôi thì.
Chúng tôi đã có hẳn một cái nghị quyết.
Về vấn đề là.
Xây dựng chi tổ hội nông dân nghề nghiệp.
Thông qua cái chi tổ hội nông dân nghề nghiệp này.
Thì chúng tôi thành lập.
Các cái tổ hợp tác và hợp tác xã.
Cũng nhằm mục đích là để cho nông dân.
Liên kết với nhau.
Rồi nông dân là liên kết với hợp tác xã.
Rồi nông dân là liên kết với doanh nghiệp.
Sản xuất hàng hóa quy mô lớn.
Nâng cao cái năng suất.
Cái chất lượng và cái giá trị.
Vâng, thưa ông Nguyễn Hồng Sơn là.
Theo ông thì nguyên nhân vì sao?
Mà chúng ta đã đưa ra rất là nhiều các giải pháp rồi.
Nhưng mà cái hiệu quả vẫn còn đang hạn chế.
Chúng ta cũng biết là có thị trường đã là khó.
Nhưng mà giữ được thị trường và phát triển được thị trường.
Là điều còn khó hơn rất nhiều.
Tôi cho rằng là với cái bối cảnh hiện nay.
Thì cái vai trò của doanh nghiệp.
Là vẫn là quan trọng số một.
Bà Thơm cũng đã nói và tôi rất đồng tình.
Là có thể nói là.
Chắc là không cái gì bằng hiệu quả kinh tế.
Vậy cho nên chắc là đầu tư trong lĩnh vực.
Sản xuất lúa gạo nói riêng.
Và trong lĩnh vực nông nghiệp nói chung.
Chưa thực sự hấp dẫn các doanh nghiệp bằng các ngành nghề khác.
Vì vậy cho nên chúng ta vẫn chưa có những cái tầm.
Đầu tư, quy mô đầu tư.
Một cách thỏa đáng, đặc biệt là trong công nghiệp.
Chế biến, dịch vụ hậu cần.
Để mà chúng ta có thể.
Cải thiện một cách căn bản.
Cái sản xuất lúa gạo ở nước ta.
Đấy là những cái vấn đề mà chúng ta đã nhìn thấy từ rất nhiều năm nay rồi.
Và để thực hiện được nó.
Thì không phải là ngày 1 ngày 2 đúng không ạ?
Nhưng mà trong cái bối cảnh hiện nay khi mà.
Các hiệp định thương mại quốc tế vừa mới có.
Hiệu lực và chúng ta sẽ phải.
Thực hiện tất cả những yêu cầu khắt khe của họ.
Thì những cái giải pháp mà chúng ta đề ra.
Thì bắt buộc là phải khẩn trương thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn.
Xuất khẩu gạo để phát triển kinh tế đất nước.
Quan trọng là phải tạo dựng được vị thế của Việt Nam.
Khi bước chân vào thị trường khó tính.
Giải quyết được những thách thức tồn tại từ hơn 30 năm qua.
Sẽ tạo ra giá trị bền vững cho nền kinh tế của đất nước.
Một lần nữa xin cảm ơn các vị khách mời.
Đã có những chia sẻ thẳng thắn thú vị cho chương trình Việt Nam Hùng Cường.
Gạo ST25 vừa được vinh danh là gạo ngon nhất thế giới.
Nhưng sau đó không lâu đã bị làm giả làm nhái trên thị trường.
Điều này phản ánh thực tế nhiều năm qua.
Hạt gạo Việt Nam đã xuất khẩu đi 150 thị trường.
Nhưng không gắn nhãn Việt Nam khi đến tay người tiêu dùng.
Vấn đề đặt ra là phải nhanh chóng xây dựng thương hiệu gạo Việt.
Cùng với quy trình sản xuất chuyên nghiệp.
Theo yêu cầu khắt khe của thế giới.
Toàn bộ chuỗi giá trị có thể là.
hình thành một thị trường
Các cái hệ thống thông tin để truy xuất nguồn gốc.
Đặt được thương hiệu, đưa được tiêu chuẩn ra.
Chắc chắn không chỉ là người dân trồng lúa gạo giàu.
Tỉnh trồng lúa gạo cũng có thể phát triển được lên.
Và doanh nghiệp trồng lúa gạo cũng giàu.
Nhiều doanh nghiệp muốn đầu tư vào lúa gạo.
Cách đây hơn 5 năm, các cơ quan chức năng đã nhận ra.
Ngành lúa gạo cần phải nâng cao chất lượng.
Chứ không phải tiếp tục gia tăng sản lượng.
Kết quả, sản lượng lúa gạo không tăng thêm.
mà dừng ở mốc xung quanh 40.
Triệu tấn mỗi năm.
Tức là chỉ bằng sản lượng.
Ở thời điểm năm 2012. Sau khi có cái đánh giá.
Tái cơ cấu ngành lúa gạo thì cục trồng trọt sẽ tư vấn để lãnh đạo bộ có những cái hướng định hướng phát triển phù hợp với cái thị trường chung của thế giới bây giờ, với những từng phân khúc cụ thể thì chúng ta phải tổ chức lại sản xuất thành những vùng sản xuất lớn, tập trung sản xuất theo những quy trình tiên tiến. Chúng tôi cũng tìm hiểu cũng thấy là Campuchia là một trong những nước mà họ xuất khẩu lúa gạo sang EU.
Thì cái sản phẩm của họ rất quan tâm vào câu chuyện chất lượng.
Rất nhiều những giống ngon, giống tốt.
Và trong đó thì họ tập trung vào câu chuyện.
Về sản xuất về gạo sạch, gạo hữu cơ.
Đặc biệt là có rất nhiều những cái thương hiệu gạo của Thái Lan.
Đi các cái siêu thị của thế giới.
Hệ thống về gọi là phân phối của họ hoàn thành rất là tốt.
Hệ thống kho tàng họ cũng rất tốt.
Thì những cái đấy là chúng ta cũng nên học tập.
Để chúng ta đầu tư.
Từ một nước nhập khẩu gạo.
Việt Nam đã trở thành quốc gia xuất khẩu gạo hàng đầu thế giới.
Đảm bảo an ninh lương thực cho người dân.
Sau hơn 30 năm.
Đã đến lúc ngành lúa gạo phải chuyển mình.
Tìm cho mình hướng đi chắc chắn.
Nâng tầm thương hiệu của gạo Việt Nam trên thị trường thế giới.